Liên quan đến sự việc xe chuyên chở rác của công ty cổ phần môi trường đô thị Đà Nẵng xả nước thải không đúng nơi quy định.
Hôm nay, Phó Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng đã ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính gần 1,2 tỷ đồng đối với công ty này.
Cụ thể, Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị Đà Nẵng bị phạt vì hành vi xả nước thải.
Có chứa các thông số môi trường thông thường vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải từ 10 lần trở lên.
Trong trường hợp thải lượng nước thải từ 1.200 m ba một ngày 24 giờ đến dưới 1.400 m ba một ngày 24 giờ.
Cụ thể, xử phạt số tiền 1 tỷ 170 triệu đồng buộc công ty cổ phần môi trường đô thị Đà Nẵng.
Chi trả phí mẫu chất thải với tổng số tiền 1.667.000 đồng.
Theo giấy báo trả tiền của Trung tâm Kỹ thuật Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng 2.
Các chi phí tổ chức thi hành biện pháp khắc phục hậu quả do công ty chi trả.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị Đà Nẵng.
Nghiêm chỉnh chấp hành quyết định xử phạt.
Nếu quá thời hạn, Công ty cổ phần môi trường đô thị Đà Nẵng không tự nguyện chấp hành.
Thì sẽ bị cưỡng chế thi hành theo quy định của pháp luật.